Tối ngày 22 tháng 6, Ngân hàng Liên doanh Lào Việt, Lào Việt Bank long trọng tổ chức lễ đón nhận.
Huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Lào và kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Về phía Việt Nam có đồng chí Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đồng chí Nguyễn Huy Tăng, Phó trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng đã tới tham dự sự kiện.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu cho rằng Lào Việt Bank đang hoạt động rất có hiệu quả.
Góp phần tạo công ăn việc làm cho người dân và có nhiều đóng góp vào công tác an sinh xã hội.
Đồng thời khẳng định Lào Việt Bank xứng đáng là một trong những dự án hợp tác hiệu quả.
Của mối quan hệ Lào Việt Nam trên lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Ghi nhận những nỗ lực đóng góp của Lào Việt Bank trong việc góp phần xây dựng và phát triển.
Kinh tế Lào và mối quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Nhà nước Lào đã tặng huân chương lao động hạng nhất cho Lào Việt Bank.
Tặng huân chương lao động hạng nhì, hạng ba và huân chương hữu nghị cho Tổng Giám đốc.
Và một số cán bộ nhân viên Lào Việt Bank.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trao tặng cờ thi đua của ngành.